Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 12, tại Thừa Thiên Huế đã có mưa to với lượng mưa phổ biến từ 220 đến 560 mm.
Các hồ thủy điện phải điều tiết xả lũ, gây ngập lụt trên 1.300 hộ dân vùng hạ du.
Mưa lũ cũng gây sạt lở nghiêm trọng nhiều bờ sông bờ biển, gây nguy hiểm đến hàng trăm hộ dân trong khu vực.
Thống kê bước đầu toàn tỉnh Thừa Thiên Huế có 1.314 nhà dân vùng trũng bị ngập lụt từ 0,4 tới 0,5 m.
Tập trung ở các huyện Phú Vang, Phú Lộc, quốc lộ 1A đoạn qua huyện Phú Lộc bị ngập nhiều đoạn dài 4 km, sâu 0,8 m.
Tỉnh lộ 14 đi qua Nam Đông sạt lở khoảng 1.000 mét khối đất đá.
Đặc biệt mưa lớn đã gây sạt lở nhiều điểm bờ sông Hương, sông Bồ với tổng chiều dài 4,4 km.
Đối với bờ biển tại xã Phú Thuận, Phú Vang bị sạt lở khoảng 1 km.
Ảnh hưởng trực tiếp đến 100 hộ dân, gây nguy hiểm đến hệ thống điện cao thế 22 kV cung cấp cho 10 xã ven biển.
Để chủ động ứng phó với tình hình diễn biến phức tạp của thời tiết.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo các chủ hồ chứa nước và các công trình thủy điện trên địa bàn.
Tăng điều tiết xả lũ đảm bảo an toàn cho vùng hạ du, ngành điện lực triển khai phương án.
Bảo đảm an toàn lưới điện, chủ động cung cấp điện cho các hồ chứa thủy lợi, thủy điện để vận hành xả lũ theo phương án đã duyệt.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo